Với dàn xe hoa lộng lẫy cùng vũ điệu tưng bừng của các vũ công châu Âu.
Lễ hội Carnival đường phố sôi động đang được Sun Group tổ chức tại thành phố biển Sầm Sơn.
Hứa hẹn sẽ là sự kiện mở màn đầy ấn tượng cho mùa du lịch biển năm 2020 tại tỉnh Thanh Hóa.
Trên tuyến đường dài 2,4 km với không gian thoáng đãng rộng rãi và sức chứa lớn.
Điểm nhấn của dàn xe diễu hành là biểu tượng vòng quay mặt trời rực rỡ bên rặng dừa nhiệt đới và đàn sứa sặc sỡ.